Từ đầu tháng 11 đến nay, chính quyền và các lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum liên tiếp phát hiện và bắt giữ hàng trăm hộp gỗ xẻ trái phép.
Đây là bằng chứng cho thấy mặc dù đã đóng cửa rừng nhưng tình trạng phá rừng ở Kon Tum chưa hề thuyên giảm.
Cách đây 2 ngày, lực lượng công an kiểm lâm bất ngờ kiểm tra nhà ở của ông Phạm Văn Bừng ở xã Đắc Trăm, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum và phát hiện 77 hộp gỗ xẻ với khối lượng trên 5 mét khối.
Gỗ rổi thuộc nhóm 4 được cất giấu trong vườn. Tại thời điểm kiểm tra, ông Bừng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ông khai nhận đã mua số gỗ nói trên của người dân trong xã để bán cho các xưởng mộc trên địa bàn huyện.
Trước đó trong quá trình tuần tra, các lực lượng chức năng huyện Tumorong đã phát hiện 11 hộp gỗ dổi cất giấu trên nương rẫy tại làng Con Hia, xã Đắc Rông, huyện Tumorong.
Còn tại xã Đắc Pi, huyện Đắc Hà, các lực lượng chức năng cũng đã phát hiện và bắt giữ một xe tải chở 6 mét khối gỗ lậu.
Trước đó, mặc dù Thủ tướng đã có chỉ thị đóng cửa rừng cách đây 4 tháng, thế nhưng từ những vụ việc này cho thấy rừng trên địa bàn tỉnh Kon Tum vẫn bị đốn hạ, các vụ vi phạm lâm luật vẫn cứ diễn ra không hề thuyên giảm và còn có dấu hiệu gia tăng.